Là một trong những bệnh viện đầu tiên của tỉnh Nghệ An và trong khu vực Bắc Trung Bộ thành lập đơn vị chống đau, Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Nghệ An đã áp dụng các phương pháp điều trị không dùng thuốc, phối hợp các phương pháp điều trị khác nhằm nâng cao hiệu quả điều trị, góp phần thu dung người bệnh, bảo đảm quyền lợi được khám điều trị phục hồi chức năng của nhân dân.
Để đáp ứng nhu cầu của người bệnh, nhất là giảm bớt những cơn đau đớn của người bệnh trong quá trình điều trị, Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Nghệ An đã tổ chức hội nghị chống đau mùa thu duyên hải với sự tham gia của các chuyên gia giỏi đầu ngành, trực tiếp đào tạo, thăm khám, chuyển giao kỹ thuật cho các bác sĩ. Từ đó chất lượng chuyên môn của các bác sĩ đã được nâng lên rõ rệt. Tôi cũng tìm hiểu rất là nhiều bệnh nhân đến điều trị ở đây, như là các bà già, ông bà già, thì họ cũng thấy được một điều là họ cũng trao đổi là họ điều trị ở đây thì họ thấy rất là khá, khá lên rất là nhiều. Đấy, có những người đã ra viện họ vào điều trị ở đây, có những người vài chục ngày, có thể có những người một tháng. Khi họ ra viện, họ ra về họ thấy trong cái bệnh tật thì nó tiến triển rất là tốt.
Từ những nỗ lực đó, bệnh viện đã chữa trị thành công nhiều ca bệnh phức tạp về phục hồi chức năng và điều quan trọng hơn cả là người bệnh trong tỉnh Nghệ An đã có thêm một cơ sở điều trị uy tín mà không phải ra Hà Nội điều trị.

Sau 6 tháng hoạt động, đơn vị chống đau của Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Nghệ An đã tiếp nhận khám cho 758 lượt bệnh nhân, trong đó có 667 lượt bệnh nhân được can thiệp điều trị đau.
Nhiều kỹ thuật cao được giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Trương đào tạo, trực tiếp thực hiện và chuyển giao như tiêm ngoài màng cứng đốt sống cổ, tiêm ngoài màng cứng cột sống thắt lưng, tiêm phóng bế các dây thần kinh, dây chằng và cột sống. Trong thời gian.

Bác sĩ, y bác sĩ, kỹ thuật viên trước tiên là trong tỉnh và trong cả nước có nhu cầu là muốn phát triển cái chuyên môn về chống đau.
Có thể nói sau hội nghị khoa học mùa thu Duyên Hải với nội dung khoa học, đơn vị chống đau, mô hình lâm sàng linh hoạt cho y học đau.
Tại Nghệ An đã trở thành diễn đàn của các chuyên gia, các nhà khoa học trực tiếp triển khai hoạt động đào tạo, huấn luyện chống đau trong thực hành lâm sàng.
Một sự kết nối trực tiếp vĩ mô và vi mô hoàn hảo sẽ mang đến những ý tưởng mới mẻ và hứa hẹn tương lai thành công.
Cho việc chống đau, đáp ứng nhu cầu chữa bệnh cho nhân dân.